Thôn Sáp Mai, xã Võng La, huyện Đông Anh những ngày vừa qua vô cùng ngột ngạt.
Bởi thông tin có ca nhiễm mới sốt xuất huyết.
Là địa bàn cư trú của hàng nghìn công nhân thuộc khu công nghiệp Bắc Thăng Long.
Việc hình thành ổ dịch sốt xuất huyết tại Sao Mai có thể diễn ra rất nhanh.
Ngay cả khi chỉ có một ca mắc mới.
Thôn này thì cái số lượng người dân số cơ học là rất chi là đông.
Cho nên là nói chung là làm ăn ở các nơi, khu công nghiệp rồi ở Hà Nội rồi các nơi, nói chung là với cả phát triển.
Từ đầu năm đến giờ thì bây giờ là một ca đầu tiên là trung tâm y tế Đông Anh.
Báo về là một cái trường hợp mà người ta ở trọ, người ta đi khám.
Chúng tôi hãy Ủy ban xã chỉ đạo thực hiện với bên y tế, mấy bên trung tâm về là người ta sẽ khoanh vùng.
Bán kính phạm vi trong vòng 200 m là tổ chức phòng dịch.
Thì là đợt này phun, đợt này là đợt thứ hai.
Tuy nhiên, việc chủ động phòng dịch từ chính người dân còn rất lơ là, chủ quan.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi lại tại nhà anh Tuấn.
Nằm ngay trong vùng dịch của thôn Sáp Mai.
Bụi rậm, vật chứa nước cáu bẩn, rác ngổn ngang khắp nơi.
Với môi trường sống thuận lợi cho muỗi như thế này.
Thì dù có được phun thuốc khử trùng rất nhiều trước đó.
Vẫn không thể loại trừ khả năng lây nhiễm sốt xuất huyết là rất cao.
Bởi muỗi là vật trung gian lây truyền sốt xuất huyết rất nhanh.
bởi mũi là vật trung gian lây truyền xuất xuất huyết rất nhanh

Lý do khiến anh Tuấn còn khá chủ quan với bệnh.
Là vì chính anh cũng không nắm rõ được thông tin về mức độ nguy hiểm.
và lây lan của căn bệnh này.
Chưa có biện pháp gì phòng chống muỗi. Tôi cũng không biết bệnh đấy là bệnh gì, không quan tâm lắm. Cũng giống như anh Tuấn.
Gia đình chị Thúy cũng rất thờ ơ với dịch.
Mặc dù đây là nơi tiềm ẩn nguy cơ rất cao của dịch.
Có 6 phòng trọ cho thuê với tần suất khách vãng lai.
Có thể mang mầm bệnh xuất hiện rất thường xuyên.
Tuy nhiên tại đây không có bất cứ biện pháp nào để phòng bệnh.
Việc vệ sinh không gian sống an toàn dường như là không có.
Bệnh sốt xuất huyết thì cũng khá là nguy hiểm.
Thì cũng lo lắng.
Nhưng mà thì thấy phát hiện mới khu mình mới có người bị đấy.
Nhưng mà hai hôm nay thì có bên trạm y tế.
Nó sang nó xịt thuốc rồi nên là cũng khá là an tâm rồi.
Cái xịt thuốc của Sở Y tế thì cũng chưa có biện pháp nào để phòng tránh.
Bệnh sốt xuất huyết là bệnh do virus Dengue gây ra.
Loại virus này được truyền trung gian qua muỗi đốt.
Sau khi nhiễm bệnh, người bệnh có thể bị sốt cao, sung huyết, chảy máu chân răng, chảy máu nội tạng và tử vong.
Nếu không được cấp cứu kịp thời.
Muỗi lây truyền sốt xuất huyết gồm hai loại chính.
Đó là Aedes aegypti và Aedes albopictus.
Trú đậu ở các xó tối trong nhà, thích đẻ trứng ở những vật chứa nước sạch trong khu dân cư.
Chính vì vậy, đây là bệnh có khả năng lây nhiễm rất cao.
Nếu không được phòng chống kịp thời.
Đây là một cái bệnh truyền nhiễm lưu hành ở địa phương, Hà Nội cũng vậy.
Cho nên các biện pháp cộng đồng phòng chống sốt xuất huyết là rất quan trọng.
Và các biện pháp cộng đồng này thì phải có sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Đặc biệt là của người dân, cộng đồng.
Do vậy mà cái công tác tuyên truyền cho người dân và cái sự vào cuộc của hệ thống chính trị của cộng đồng.
Với sự tham mưu về chuyên môn kỹ thuật của ngành y tế thì mới có thể đạt được kết quả.
Gia đình ông Lực mặc dù không nằm trong vùng dịch.
Tuy nhiên theo ông Lực, việc phòng bệnh không bao giờ là thừa.
Nhất là trong thời điểm khi mùa mưa ngâu bắt đầu.
Là cơ hội thuận lợi cho muỗi và trung gian truyền bệnh sinh sôi phát triển.
Ở địa phương đây là ban phòng vệ sinh dịch tễ là có đi từng gia đình một.
Để bảo vận động các gia đình là có những chum chậu.
Hoặc là những đồ dùng chứa nước mà không dùng đến.
Thì là phải đổ bỏ đi và úp rửa cẩn thận.
Để tránh cho bọ gậy loang quăng hoạt động.
Sốt xuất huyết là bệnh lây lan khi có môi trường thuận lợi.
Tính tới thời điểm này, tại địa bàn Hà Nội đã có hơn 1.800 ca mắc sốt xuất huyết.
Và dịch vẫn đang diễn biến phức tạp.
Để phòng chống bệnh sốt xuất huyết là thứ nhất là công tác.
Đầu tiên là công tác vệ sinh môi trường.
Nơi ở là quan trọng nhất.
Để mà là triệt tận gốc.
Thì thứ nhất là không để những cái vật dụng chứa nước mà đọng lại.
Thứ hai là.
Phun thuốc muỗi thường xuyên.
Thứ ba là.
Khi mà có người nhà có người bệnh nghi ngờ sốt xuất huyết.
Thì phải báo ngay cho hệ thống y tế địa phương.
Để người ta xử lý ngay cái ổ dịch đó.
Việc chủ động ứng phó với dịch là vô cùng cấp thiết.
Chủ động các biện pháp phòng chống muỗi tại nhà.
Các vật chứa nước và khai thông dòng chảy.
Ở những nơi ao tù nước đọng.
Tới các cơ sở y tế thăm khám sớm.
Nếu có các biểu hiện.
Sốt cao, chóng mặt, nhức đầu, nổi ban đỏ, xuất huyết dưới da.
Vì rất có thể đã mắc sốt xuất huyết.
Thôn Trại Mễ 19 giờ tối.
Đã nhiều năm nay.
Mỗi khi đêm xuống.
Chồng chị Nhung lại đóng sập cánh cửa nhà lại.
Để mong có được một chút bình yên cho gia đình của mình.
Song dường như.
Đó chỉ là một thói quen.
Xuất phát từ bản năng tự vệ.
Trước những mối nguy hiểm thường trực.
Tác động đến cảm quan.
Đến thính giác hết ngày này qua ngày khác.
Nhưng có những điều.
Đã trở thành dấu hiệu về một sự bất ổn.
Đang len lỏi vào cuộc sống của những người dân.
Như vợ chồng chị Nhung bên dòng sông Đáy.